Thì bến xe và những cái điểm đón khách thì khi thấy nạn nhân đi qua thì hắn đã nhìn thấy và hắn chọn cái xe của nạn nhân và chọn nạn nhân là cái người để mà gây án.
Qua công tác rà soát camera rồi dàn dựng nhân chứng tại khu vực cổng bến xe Mỹ Đình.
Thì thấy xác định được là nạn nhân lúc khoảng 20 giờ 45 phút có đón một khách là nam giới từ khu vực đối diện cổng bến xe Mỹ Đình đi theo.
Đi theo đường cao tốc Thăng Long Nội Bài về theo hướng lên cầu Thăng Long và sau đó rẽ theo đường đi Kim Trung Đông Anh.
Và cũng từ hiện trường, rà soát tại hiện trường thì chúng tôi xác định được từ khu vực hiện trường thì có một đối tượng đi xe máy theo hướng từ hiện trường đi ra.
Và sau đó thì đối tượng đi lòng vòng qua rất nhiều các tuyến đường.
Như vậy, đối tượng nghi vấn đã có sự chuẩn bị từ trước.
Chứ không thể là hành vi bột phát.
Do mâu thuẫn trong quá trình đưa đón khách. Tất cả các đối tượng nổi trên địa bàn huyện Đông Anh đã được cơ quan điều tra ra đi ra lại.
Xem vào ngày 16, 17 tháng 7 họ đã đi đâu, làm gì, có bất minh về thời gian hay không.
Đặc biệt, có bất minh về kinh tế bất thường sau thời gian đó không?
Rà soát các cái đối tượng mà nổi ở trên địa bàn thì chúng tôi xác định cái đối tượng Nguyễn Văn Linh là cái đối tượng là có độ tuổi là sinh năm 19.
Đối tượng này thì đã có từng có tiền án về tội cướp và hiện tại là đối tượng cũng đã có hai lần đi cai nghiện ma túy bắt buộc.
Và đối tượng đấy thì chúng tôi xác định là vừa chấp hành xong hình phạt tù là tháng 3 năm 2023 vừa ra tù.
Và khi quá trình ra tù thì qua nắm bắt về đối với công an xã nắm bắt thì xác định là đối tượng là chưa có công ăn việc làm.
Thế nhưng cũng lại ngoài cái việc chưa có công ăn việc làm.
Thế nhưng một số các cái biểu hiện về bất minh về kinh tế như là đối tượng là có xe máy ngay và thường thường lại vẫn tụ tập là uống rượu bia hát hò.
Qua cái lực lượng cơ sở bí mật cung cấp thì đối tượng là vẫn còn cái hiện tượng là sử dụng ma túy và cái địa điểm sử dụng ma túy là ở khu vực nghĩa trang Kim Trung.
Một tổ trinh sát được lệnh để xác minh xem bất minh từ kinh tế của nghi can Nguyễn Văn Linh.
Là từ đâu mà có? Một tổ trinh sát khác.

Bám sát nhất cử nhất động của Linh để tìm kiếm những manh mối tiếp theo.
Thông tin của trinh sát phát hiện báo là đối tượng là cái thời gian xảy ra đấy là đối tượng là đang ở Ninh Bình.
Thì ngay trong cái thời điểm khi có thông tin thì chúng tôi đã.
Cử ngay lực lượng trinh sát xuống Ninh Bình theo cái địa chỉ thì xác định là đúng là cái thời điểm mà khi mà xảy ra vụ án thì đối tượng đang ở Ninh Bình.
Thì do vậy là chúng tôi loại trừ ngay cái việc là đối tượng Nguyễn Văn Linh là có liên quan đến cái vụ án.
Sau khi rà soát một số đối tượng ở trên địa bàn chưa có kết quả, thì ban chuyên án tiến hành mở rộng các diện rà soát cũng như mở rộng hướng điều tra đến các tỉnh lân cận.
Vì theo đánh giá, địa bàn khu vực Bắc Thăng Long có rất nhiều công nhân cũng như người dân đến đây thuê trọ.
Việc thông thuộc địa bàn cũng không phải chỉ có người dân bản địa mới biết, mà cũng có thể là những người đã từng sinh sống tại khu vực Kim Trung một thời gian sau đó.
Lại quay trở lại khu vực Kim Trung khi chưa có công ăn việc làm, thì đó là khả năng có thể gây án.
Đối với anh em đi làm trực tiếp, đó là tại hiện trường thì không có nhân chứng và quanh khu vực đấy thì cũng không có nhân chứng, tại vì lúc đấy là thời gian là rất muộn.
Khi mà đi thu thập hình ảnh camera thì có phát hiện được hình ảnh của đối tượng sử dụng chiếc xe máy có đặc điểm tương đồng với lại xe máy của nạn nhân và di chuyển đến xã Mê Linh.
khi mà đi thu thập hình ảnh camera thì có phát hiện được hình ảnh của đối tượng sử dụng chiếc xe máy của nạn nhân và di chuyển đến xã mê linh
khi mà đi thu thập hình ảnh camera thì có phát hiện được hình ảnh của đối tượng sử dụng chiếc xe máy của nạn nhân và di chuyển đến xã mê linh

Cơ quan điều tra đã xác định Lê Văn Công, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú thôn Nhuế, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, Hà Nội, nghề nghiệp lao động tự do, là nghi can số 1 của vụ án. Và đã ra quyết định bắt khẩn cấp đối tượng này về, đề phòng đối tượng thấy động thái cơ quan điều tra sẽ tìm cách trốn thoát.

2023, Công đi bộ một mình quanh khu vực bến xe để tìm bị hại và thuê nạn nhân với giá 100.000 đồng.
Công yêu cầu anh Dương rẽ vào đường bê tông, đi ra nghĩa trang thôn Bầu, xã Kim Trung để tìm cơ hội ra tay giết nạn nhân.
Khi đến thôn Bầu, xã Kim Trung, Công tiếp tục đưa nạn nhân đến nghĩa trang thôn Bầu.
Và tại đây, y đã ra tay với nạn nhân. Sau khi thấy anh Dương nằm ngã gục xuống đất, Công điều khiển xe máy của nạn nhân tẩu thoát cho đến khi bị lực lượng công an phát hiện, bắt giữ.